Bảng điểm toàn 10.
Thực tế không chỉ riêng trường này mà gần đây bảng điểm toàn 10 đã xuất hiện ở nhiều trường.
Điều này khiến cho việc tuyển sinh vào lớp 6 của nhiều trường gặp nhiều khó khăn.
Cách duy nhất để công bằng trong công tác tuyển sinh đó là nhiều trường đã tổ chức kỳ thi khảo sát.
Thế nhưng nhìn lại những bảng điểm 10 đó, chúng ta có thể thấy rằng.
Vẫn còn đó câu chuyện về áp lực điểm số.
Bảng điểm toàn 10, rất hiếm được điểm 9 trong bảng điểm này.
Và để lựa chọn được những học sinh xuất sắc với nhiều trường trung học cơ sở chất lượng cao không phải là điều dễ dàng. Cái hồ sơ học bạ của các con.

Thực có những phụ huynh học sinh khi đến trường xin thì chúng tôi trả lời là các con bị 1, 2 điểm 9.
Như thế này thì các con sẽ phải nằm ở cái tốp sau để mà xét khi mà.
Cái tuyển sinh ở trường nó đã tương đối ổn rồi thì có.
Thì họ xin rút hồ sơ ngay.
Và buổi chiều họ đưa lại cái hồ sơ khác là có được các cái điểm đều 10 hết.
Tuyển sinh khó, xếp lớp càng khó khăn.
Đó cũng là câu chuyện tại trường Lương Thế Vinh, Hà Nội.
Năm nay, với tổng chỉ tiêu của trường là.
Thế nhưng hồ sơ nộp vào trường đã hơn 3.000.
Do đó, trường buộc phải thi khảo sát để tạo môi trường công bằng trong công tác tuyển sinh.
Cái hồ sơ mà đạt điểm 10 thì nó rất là nhiều.
Chính cái một loạt điểm 10 như thế khiến cho các trường cấp 2.
Mà tương đối là có chất lượng.
Người ta thường là khó mà lựa chọn được học sinh.
Và cái việc thi vào khảo sát đầu vào.
Nó là cái việc thiết yếu.
Chọn những học sinh mà người ta mong muốn.
Có một cái chương trình dạy học cụ thể ở trong nhà trường.
Phù hợp với cả những học sinh như thế.
Cơn mưa bảng điểm 10 vừa qua.
Không thể nào khẳng định được rằng.
Chúng ta đang có một thế hệ tài năng.
Đây là những con số bất thường.
Và điều này cho thấy.
Câu chuyện điểm số vẫn là những áp lực cao.
Cho cả phụ huynh và học sinh.
Xuất sắc thì bao giờ nó phải ít.
Chứ không thể nào đứa xuất sắc lại giỏi hơn.
Nhiều hơn là cái đứa trung bình được.
cái hiện tượng không bình thường

Rằng cái lớp người này nó thế này.
Lớp người kia thế kia.
Đúng không? Nếu như chúng ta tin vào đấy.
Còn không tin vào thì chúng ta thất vọng.
Cho rằng là đây là hiện tượng dối.
Tại sao lúc nào bố mẹ cũng bắt con?
Phải được điểm 10, điểm 9.
Con biết bố mẹ muốn con học giỏi nên người.
Nhưng bố mẹ không hiểu về áp lực của con.
Đó là câu hỏi.
Do một em học sinh lớp bốn.
Tại Hà Nội viết gửi bố mẹ mình.
Những chia sẻ nhói lòng của em học sinh.
Có lẽ là lúc khiến cho các bậc cha mẹ.
Nên dũng cảm nhìn nhận lại.
Đừng biến niềm mong mỏi của cha mẹ.
Thành gánh nặng và áp lực cho con trẻ.
Và thầy cô cũng cần phải cởi bỏ đi gánh nặng danh hiệu.
Mà chấm thật điểm cho các em.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, Công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra nguyên nhân cái chết của một phụ nữ.
Được người dân phát hiện dưới kênh nước đen.
Tại địa bàn vào sáng nay ngày 11 tháng 6.
Theo đó, khoảng 5 giờ sáng.
Người dân phát hiện thi thể một phụ nữ.
Nổi trên kênh đen gần công trình đang thi công.
Cầu Bà Hom, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Nên báo cho chính quyền địa phương.
Nạn nhân được xác định là bà Trần Thị Lan.
Tuổi quê Hà Tĩnh.
Tiếp nhận thông tin vụ việc.
Công an đã có mặt triển khai khám nghiệm hiện trường.
Và phối hợp với người nhà nạn nhân.
Cũng như lấy lời khai những nhân chứng.
để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó một ngày, thông tin về việc bà Lan bị mất tích.
Được phát đi bởi người nhà.
Hiện vụ việc đang được làm rõ.
Thưa quý vị, sau khi phản ánh tình trạng xả khói thải.
tại huyện củ chi vào tháng bốn hai nghìn mười chín
4 2019, thì mới đây Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có quyết định xử phạt doanh nghiệp.
Với những lỗi xả khói thải và nước thải.
Vượt tiêu chuẩn ra môi trường.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Sở Tài nguyên và Môi trường quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính với công ty trách nhiệm hữu hạng Vĩnh Khang.
Với số tiền phạt là 169 triệu đồng.
Với hành vi xả nước thải.
Vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải.
Có độ pH từ 4 đến dưới cận.
Của quy chuẩn cho phép.
Trong trường hợp thải lượng nước thải 0,5 mét khối một ngày.
Đến dưới 10 mét khối một ngày.
Thải khí thải vượt quy chuẩn kỹ thuật.
về chất thải từ 1,5 lần.
Đến hai lần.
Trong trường hợp lưu lượng khí thải.
Từ 500 m ba một giờ.
Đến 5.000 m ba một giờ.
Trong thời hạn 60 ngày.
Công ty trách nhiệm hữu hạng bao bì Vĩnh Khang.
Phải thực hiện các biện pháp.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do hành vi vi phạm trên gây ra.
Đảm bảo thu gom.
Xử lý toàn bộ khí đạt quy chuẩn kỹ thuật.
Về chất thải.
Trước khi thải ra môi trường.
Báo cáo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi.
Kết quả thực hiện để theo dõi giám sát.
Sáng nay ngày 11 tháng 6.
Quỹ học bổng Vừa Dính.
Đã tổ chức họp báo hướng tới kỷ niệm.
Năm thành lập và 70 năm.
Ngày anh hùng liệt sĩ Vừ A Dính hy sinh.
Đến dự có bà Trương Mỹ Hoa.
Nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Quỹ học bổng.
Và các đơn vị tài trợ.
Phát biểu tại buổi họp báo.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
Đánh giá cao những kết quả đạt được.
Của quỹ học bổng Vừ A Dính trong 20 năm qua.
Với cách làm sáng tạo.
Quỹ đã đi đầu trong việc chăm sóc nuôi dưỡng trẻ em.
Học sinh người dân tộc ở những vùng xa xôi hẻo lánh.
Những dự án như Ươm mầm tương lai.
Chắp cánh ước mơ, mở đường đến tương lai.
Đã đi vào chiều sâu, mang lại kết quả tốt.
Để quỹ tiếp tục phát triển mạnh và bền vững.
Ban điều hành quỹ cần tiếp tục nghiên cứu.
Đổi mới phương thức hoạt động.
Xây dựng các chương trình phù hợp.
Đảm bảo chăm sóc nuôi dưỡng các em được tốt hơn.
Mang đến cho các em cơ hội nhiều hơn.
Cũng tại họp báo, các đơn vị tài trợ đã tiến hành ký kết.
Nhằm hỗ trợ tốt nhất cho những em dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Ngày 15 tháng 6 tới, quỹ học bổng Vừ A Dính.
Sẽ tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập.
Tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Đã hoàn thành công tác chấm thi.
Trong kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Nhiều phụ huynh tỏ ra lo lắng khi điểm thi môn toán.
Có thể sẽ là rào cản với các thí sinh.
Trước cuộc đua vào lớp 10 công lập năm nay.
Dự kiến chiều mai ngày 12 tháng 6.
Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố điểm thi.
Sớm hơn một ngày so với kế hoạch.
Với môn toán, đề thi năm nay được cho là rất hay.
Nhưng nhiều giám khảo nhận định rằng.
Phổ điểm lại khá thấp.
Đa số bài thi đạt từ 2 đến 5 điểm.
Bên cạnh khá nhiều bài thi không điểm.
Hầu như vắng bóng điểm 10.
Với phụ huynh học sinh, việc ra đề khó.
Là cách giúp phân hóa năng lực của các em.
Khi mà số thí sinh cao hơn nhiều.
So với chỉ tiêu tuyển sinh.
Tuy nhiên, việc đề thi môn toán khó hơn nhiều.
So với các môn còn lại.
Cũng gây tâm lý lo lắng cho các bậc phụ huynh.
Trước ngày công bố điểm thi.
Mình thấy các bạn thi xong.
Thì kêu đề thi toán năm nay khó quá.
Nhưng mình không biết gì hết.
Nhưng sau hỏi bé thì bé nói là.
Đề năm nay là kế toán thực tế.
Thì không làm được.
Mà đem ra một cái đề khó.
Để mà lựa chọn thí sinh.
Đấy là một cách.
Nhưng mà có cái là mình chỉ nên giới hạn.
Trong một hai ba câu ở cuối cùng thôi.
Thì các cháu nó sẽ.
Nó không làm được câu đó.
Hoặc là nếu nó làm được rồi đó.
Mình đánh giá được ngay.
Cái này nó có một cái nó gọi là cái thông minh.
Hoặc là một cái yếu tố nào đấy.
Theo nhiều thí sinh.
Đề thi môn toán năm nay có tỷ lệ.
Các câu hỏi thực tế nhiều hơn lý thuyết.
Đề có sự phân hóa khá cao.
Bạn nào học tủ sẽ không thể có điểm cao.
Nếu như năm ngoái, đề thi chỉ có 7 câu hỏi.
Và tập trung phần đại số.
Thì đề thi năm nay có 8 câu.
Trong đó phần hình học chiếm tỷ lệ khá lớn.
Và cũng là những câu hỏi làm khó thí sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho rằng.
Cách ra đề theo hướng mới này.
Đã được sở thông báo trước kỳ thi.
Và đây cũng là cơ sở để phân loại thí sinh.
Hội đồng ra đề thi cũng đã xem xét.
Và phân tích các cái khung ma trận cái năng lực.
Của các em học sinh.
Thì điểm phân hóa nó cũng phù hợp với cái chỉ đạo dạy học.
Chứ không hề nhiều.
Sở đã hướng dẫn chỉ đạo rất là rõ.
Thậm chí trước.
Coi như là ở học kỳ 1 năm học 2018 2019 á, thì sở.
Sở cũng nhắc lại cái khung.
Định hướng của cái đề tuyển sinh vào lớp 10.
Nó có những cái vận dụng như thế vào trong.
Trong các bài toán thực tế.
Các bài toán này vận dụng cũng khá đơn giản.
Mức độ phân hóa chừng 3 điểm thôi.
Tức là các em nào học trung bình khá.
Đã được 7 điểm.
Hôm nay 11 tháng 6.
Hội đồng chấm thi đã thực hiện công tác ráp phách.
Kiểm tra kết quả bài thi với kết quả trên máy tính.
Ghép điểm thi.
Dự kiến chiều mai ngày 12 tháng 6.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Sẽ công bố kết quả thi.
Gửi kết quả thi về phòng giáo dục và đào tạo các quận quyện.
Thí sinh có thể nộp đơn phúc khảo.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 6.
Thưa quý vị, mới đây thành phố Hồ Chí Minh.
Phê duyệt quy hoạch mặt bằng 1 trên 500.
Nút giao thông trọng điểm.
Tại các giao lộ trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng.
Các nút giao thông trọng điểm được xây dựng.
Bằng dạng vòng xuyến là không hợp lý.
Cụ thể, nút giao thông Hồng Bàng.
An Dương Vương, Ngô Quyền, quận 5.
Nguyễn Văn Cử, Hùng Vương, Trần Phú, quận 1.
Quận 3, quận 5 và quận 10.
Hải Thượng Lãn Ông, Châu Văn Liêm, quận 5.
Ngô Gia Tự, Nguyễn Chí Thanh, Nguyễn Tri Phương.
Quận 5 và quận 10.
Cả bốn nút giao thông này sẽ được xây dựng vòng xuyến.
Với lưu lượng xe dự báo đến năm hai nghìn hai mươi.
Và tốc độ lưu thông là 60 km trên giờ.
Mỗi nút giao thông này có tổng diện tích mặt bằng khoảng 3 hectare.
Ở đây thì cái giờ cao điểm thì nó hơi là kẹt chút.
Khi nào có cảnh sát giao thông.
Nó đỡ hơn là.
Nó không có bị kẹt.
Nhưng mà chỉ có cái ngày hôm nay.
Thì nó là quá là kẹt.
Từ hồi sáng giờ nó kẹt khoảng.
Trên 30 phút.
Vòng xoay này là đa số là nó bị kẹt xe nhiều.
Buổi sáng rồi buổi chiều.
Trưa cũng vậy.
Nói chung là ở thành phố bây giờ nó hơi bị kẹt xe nhiều quá.
Nếu mà từ Cách Mạng 8.
Mà vòng qua đây có nhiều khi hả?
Qua tới cái đường Lý Thắng này.
Cũng khoảng là.
Nó kẹt xe.
Đứng ở đây nó vội sáo.
Đổ vô, đổ vô kẹt xe tùm lum hết trơn.
Không chỉ người dân.
Nhiều kiến trúc sư cũng cho rằng.
Hầu hết các vòng xuyến hiện tại thành phố.
Đang rơi vào tình trạng kẹt xe.
Đặc biệt vào giờ cao điểm.
Việc xây dựng vòng xuyến là không hợp lý.
Vì các nước trên thế giới đã bỏ vòng xuyến mấy chục năm nay.
Và thay vào đó là hầm chui cầu vượt.
Cái việc mà mở rộng đường.
Hay là mình làm cầu vượt á.
Thì thật sự ra nó chỉ là một cái giải pháp tình thế.
Đáng tiếc là phải nói thẳng là như vậy.
Nó cho chúng ta thêm một ít thời gian.
Để chúng ta xử lý giao thông.
Nhưng nếu chúng ta không có cái giải pháp.
Mà nó bài bản, nó căn cơ đó.
Thì không sớm thì muộn.
Thì ngay cả những cái cầu vượt.
Ngay cả những cái đường mới mở đó nó lại kẹt tiếp.
Tại vì lúc trước.
Cái tâm lý của người dân á.
Cái đường nó kẹt.
Thì người ta có cái xu hướng là.
Người ta sẽ dùng phương tiện khác.
Người ta đi hay là người ta đi sớm hơn.
Đi trễ hơn gì đó.
Và khi người ta thấy đường mở rộng ra.
Đường thông thoáng.
Thì người ta lại dùng xe nhiều hơn.
Thì một cách nói cách khác á, là.
Đôi khi là mở rộng đường.
Xây cầu vượt.
Nó lại khuyến khích giao thông tăng gia tăng.
Thì điều đó.
Nó là không phải là giải pháp dài hạn.
Giải pháp dài hạn là.
Cần có cái giải pháp là làm sao.
Đưa hệ thống giao thông công cộng vào.
Một cách hiệu quả.
Vòng xuyến có ưu điểm.
Người điều khiển phương tiện tự điều chỉnh.
Hạn chế được tai nạn giao thông xảy ra.
Nút giao thông hình vòng xuyến.
Còn giúp giảm tiêu hao nhiên liệu.
Và ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, giao thông vòng xuyến.
Chỉ hiệu quả trên địa hình có dân cư ổn định.
Trong khi đó, dân cư tp hcm tăng theo mỗi năm.
Và chẳng ai dám chắc.
Việc mở rộng này sẽ đảm bảo.
Không xảy ra tình trạng kẹt xe.
Đặc biệt vào các khung giờ cao điểm.
bản tin nhiệp sống hai mươi bốn h bảy
24/7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 14 sáng nay.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Quốc hội đã họp phiên toàn thể tại hội trường.
Thảo luận cho ý kiến về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Thảo luận về dự án luật.
Đa số đại biểu Quốc hội đồng tình và nhất trí cao.
Với sự cần thiết ban hành dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Và đóng góp các ý kiến cụ thể.
Để tiếp tục bổ sung, chỉnh lý.
Hoàn thiện dự thảo luật.
Đảm bảo khoa học, khả thi, thống nhất với hệ thống pháp luật.
Việc tham gia lực lượng dự bị động viên.
Là nhiệm vụ của cá nhân khi xuất ngũ.
Sau khi trở về địa phương.
Về với cuộc sống đời thường.
Thì mỗi người đều có một cái hoàn cảnh riêng.
Thời gian tham gia diễn tập.
Của lực lượng dự bị động viên càng dài.
Thì càng không thể thực hiện.
Theo cái lệnh được gọi.
Có người mới có công ăn việc làm.
Sau khi tham gia huấn luyện dự bị động viên xong.
Thì trở thành thất nghiệp.
Vấn đề đặt ra ở đây.
Nhất là tại cái điều 44 của chương 4.
Của dự thảo luật.
Thì không thấy quy định.
Cái cơ quan chức năng của nhà nước nào.
Đứng ra để bảo vệ quyền lợi cho người lao động.
Tại các doanh nghiệp tư nhân.
Các doanh nghiệp nước ngoài.
Khi tham gia vào lực lượng dự bị động viên.
Cần được tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Đảm bảo hài hòa giữa quyền lợi và nghĩa vụ của công dân.
Công dân cần được có việc làm ổn định.
Được đảm bảo cuộc sống.
Và cần được đảm bảo điều kiện thuận lợi.
Để thực hiện một cách đầy đủ.
Và tự nguyện nghĩa vụ của mình.
Đối với quốc gia.
Do đó, để đảm bảo thực hiện nguyên tắc này.
Tôi đề nghị cần phân chia đối tượng.
Để thực hiện việc đăng ký, quản lý, sắp xếp.
Và huy động cho phù hợp.
Nhấn mạnh đến việc quản lý lực lượng dự bị động viên hiện nay.
Vẫn thực hiện theo phương thức quản lý truyền thống.
Do vậy, để đáp ứng yêu cầu của thời đại mới.
Đại biểu Nguyễn Minh Sơn.
Đoàn Tiền Giang yêu cầu nên ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào việc quản lý lực lượng dự bị động viên.
Để góp phần khắc phục hạn chế.
Trong công tác quản lý quân nhân dự bị và phương tiện kỹ thuật.
Đề nghị ban soạn thảo bổ sung quy định.
Về thiết lập cơ sở dữ liệu.
Và thực hiện điện tử hóa thông tin.
Về lực lượng dự bị động viên.
Giao Bộ Quốc phòng thẩm quyền xây dựng.
Duy trì, cập nhật và theo dõi cơ sở dữ liệu.
Phục vụ cho hoạt động quản lý lực lượng dự bị động viên.
Giao các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các cấp.
Có trách nhiệm cập nhật và theo dõi thông tin.
Trên cơ sở dữ liệu.
Sau khi các đại biểu thảo luận và tranh luận.
Về các nội dung của dự thảo luật lực lượng dự bị động viên.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã giải trình một số ý kiến.
Của đại biểu Quốc hội đã nêu tại phiên thảo luận.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Bệnh viện 199 Bộ Công an sáng nay.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
hai mươi năm ngày truyền thống bệnh viện một trăm chín mươi chín
mười một tháng sáu năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Tháng 6 năm 2019.
Đến dự có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Các bệnh viện trong và ngoài ngành.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đã ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương những thành tích, kết quả.
Của đội ngũ y bác sĩ bệnh viện 199.
Đạt được trong suốt chặng đường 20 năm.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Bên cạnh việc không ngừng đổi mới.
Cải tiến kỹ thuật, nâng cao đào tạo.
Công tác chuyên môn, chủ động liên doanh.
Liên kết, hội nhập sâu rộng với sự tiến bộ.
Y học của các nước trong khu vực.
và trên thế giới.
Đồng chí Nguyễn Văn Sơn đặc biệt nhấn mạnh.
Là người thầy thuốc công an nhân dân.
Mỗi y bác sĩ phải chú trọng.
Coi y đức của người thầy thuốc như sợi chỉ đỏ.
Xuyên suốt trong hành trình đồng hành với người bệnh.
Cũng tại buổi lễ.
Lãnh đạo Bộ Công an đã trao bằng khen.
Cho 5 tập thể, 3 cá nhân bệnh viện 199.
Có thành tích xuất sắc.
Trong công tác khám chữa bệnh.
và phòng chống dịch bệnh.
Tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Cùng với đó, bệnh viện 199.
Vinh dự được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trao tặng cờ thi đua.
Nhân ngày truyền thống thành lập bệnh viện.
Sáng nay, Học viện An ninh Nhân dân.
Nòng cốt là bộ môn lý luận chính trị.
Và khoa học xã hội nhân văn.
Đã tổ chức hội thảo khoa học.
Công an nhân dân đấu tranh phản bác.
Những luận điệu xuyên tạc chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong tình hình mới.
Hiện nay, trong bối cảnh toàn cầu hóa.
Và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Diễn ra mạnh mẽ.
Cùng với sự phát triển bùng nổ.
Của internet và không gian mạng.
Các vấn đề phức tạp nảy sinh.
Từ mặt trái của kinh tế thị trường.
Các thế lực thù địch, phản động, chống đối.
Trong và ngoài nước đã không ngừng.
Gia tăng các hoạt động diễn biến hòa bình.
Phá hoại công cuộc xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Với mức độ ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Qua các cơ sở lý luận.
Tổ chức đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái thù địch, xuyên tạc hiện nay.
Các tham luận trực tiếp.
Cũng như 41 tham luận của các nhà khoa học.
Gửi về, hội thảo đã làm sáng rõ hơn.
Vai trò của công an nhân dân.
Và phương hướng đấu tranh phản bác.
Những luận điệu xuyên tạc chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nhằm bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong tình hình mới.
Khẳng định những giá trị và sức sống trường tồn.
Vai trò to lớn của học thuyết Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đối với sự phát triển của Việt Nam.
Bên cạnh đó có giá trị thiết thực.
Đối với quá trình đào tạo, bồi dưỡng.
Đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn đặt ra.
Có phần củng cố thêm những căn cứ khoa học.
Trên mặt trận đấu tranh phản bác.
Các luận điệu xuyên tạc từ các thế lực thù địch.
Bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Công an tỉnh Hà Nam vừa tổ chức hội nghị sơ kết.
Năm công tác phát hiện, bồi dưỡng.
Xây dựng và nhân rộng điển hình tiên tiến.
Biểu dương các tập thể cá nhân tiêu biểu.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Qua 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết của Đảng ủy.
Kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Về công tác phát hiện.
Bồi dưỡng, xây dựng.
Và nhân điển hình tiên tiến trong lực lượng công an tỉnh.
Cho thấy các cấp ủy tổ chức đảng.
Thủ trưởng đơn vị luôn xác định.
Đây là một trong những nội dung công tác trọng tâm.
Giải pháp quan trọng.
Để xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chuyên môn.
Lấy kết quả việc bồi dưỡng, xây dựng.
Nhân điển hình tiên tiến.
Là một trong những tiêu chí để đánh giá.
Nhận xét, phân loại thi đua hàng năm.
Đến nay, 100% cấp ủy đơn vị đoàn thể.
Đã cụ thể hóa các mục tiêu, chỉ tiêu.
Phấn đấu vào kế hoạch, nhiệm vụ.
Để tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện hàng năm.
Đồng thời thường xuyên quan tâm.
Đào tạo, bồi dưỡng, hướng dẫn.
Giao nhiệm vụ kiểm tra, đôn đốc.
Việc thực hiện các mặt công tác của các điển hình tiên tiến.
Thông qua việc tổ chức.
Phát động các đợt thi đua.
Tạo môi trường thuận lợi cho các điển hình tiên tiến.
Phấn đấu thực hiện tốt các chỉ tiêu.
Mô hình đã đăng ký.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Tại hội nghị.
Đã có 48 tập thể cá nhân.
Được biểu dương 20 gương mặt thanh niên.
Phụ nữ công an tỉnh tiêu biểu.
Được vinh danh vì có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua.